Đoàn công tác của Bộ Y tế do Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh Bình Thuận về công tác phòng chống dịch.
Đoàn công tác đánh giá cao nỗ lực của tỉnh Bình Thuận trong công tác ngăn chặn từ xa, cách ly nhanh, phát hiện từ sớm, khoanh vùng dập dịch và điều trị người bệnh.
Đến thời điểm này, tỉnh Bình Thuận đã kiểm soát được vùng dịch từ những người nhiễm bệnh.
Việc chuẩn bị cơ sở điều kiện tại các khu cách ly tập trung được thực hiện tốt.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, Bình Thuận đã huy động lực lượng tập trung nỗ lực ngăn chặn một cách quyết liệt và hiệu quả.
Đến ngày 14 tháng 3, trên địa bàn tỉnh Bình Thuận có 9 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 đang được điều trị và cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Đến nay đã xác định được 203 trường hợp F1 đang được cách ly tại khu cách ly tập trung và cách ly tại nhà đối với một số trường hợp âm tính.
Một trường hợp F2 đang được quản lý, cách ly theo dõi y tế tại nhà.